Vào khoảng 21 h 20 phút ngày 22 tháng 5, trên quốc lộ 91 đoạn thuộc khóm Bình Long.
Ba, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô khách và xe gắn máy khiến hai người thương vong.
Vào thời gian trên, xe ô tô khách do tài xế Trịnh Thanh Tuấn điều khiển.
Lưu thông trên quốc lộ 91 khi đến đoạn thuộc khóm Bình Long 3, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Thì xảy ra va chạm với xe gắn máy do bà Thái Kim Hà trú tại thành phố Long Xuyên điều khiển.
Chở theo em Thái Tú Anh chạy cùng chiều với xe ô tô khách.
Cú va chạm mạnh đã khiến cho bà Hà bị thương nặng, sau đó tử vong tại bệnh viện.
Còn bé Tú Anh bị thương nhẹ được đưa đến bệnh viện Sản Nhi cấp cứu điều trị.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra.